Liên quan đến vụ sập nhà số 43 Cửa Bắc Hà Nội khiến 8 người thương vong.
Cơ quan công an quận Ba Đình, Hà Nội bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến sập nhà là do nhà kế bên thi công dẫn đến vỡ ống nước, sụt lở móng.
Mặt khác, nhà 43 xây dựng từ những năm 80 của thế kỷ trước, không có kết cấu bê tông nên rất yếu.
cơ quan công an quận ba đình hà nội bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến sập nhà là do nhà kế bên thi công dẫn đến vỡ ống nước sụt lờ móng
Là bếp và nơi ngủ của nhân viên. Tại thời điểm xảy ra vụ sập nhà, trong căn nhà này có 9 người đang cư trú. Lực lượng cứu hộ, cứu nạn đã xác định có 4 người tự thoát ra ngoài, 5 người bị mắc kẹt trong nhà. Công tác cứu nạn đã được thực hiện khẩn trương.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ngôi nhà số 43 Cửa Bắc là do bà Nguyễn Thị Vân, 82 tuổi làm chủ và con trai bà là Trương Quốc Hùng, 43 tuổi sinh sống tại đây.
Nhà bà Vân được xây dựng từ năm 1980 nên xuống cấp trầm trọng.
Ngày 7 tháng 7 năm 2016, anh Hùng thuê thợ tháo rỡ để xây lại.
Khoảng 22 giờ ngày 3 tháng 8, khi máy xúc đến đào móng sâu khoảng 2 mét.
Thì xảy ra sập nhà số 43.
Trước những dấu hiệu phạm pháp hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình đã đề xuất khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng để tiếp tục điều tra xử lý.